Các hộ dân sinh sống hàng chục năm trên khu vực Thượng Thành thuộc hệ thống Kinh Thành Huế.
Đang bắt đầu phá rỡ nhà cửa để chuyển đến khu tái định cư mới, trả lại mặt bằng cho di tích.
Cuộc di dân lịch sử ở đất Cố Đô được chờ đợi trong nhiều năm đang dần được hiện thực hóa.
Gia đình bà Hà Thị Nở là một trong những hộ dân đầu tiên tại khu vực Thượng Thành.
Tự tháo rỡ nhà cửa để bàn giao mặt bằng cho địa phương.
Trong lúc chờ xây dựng nhà ở tại khu tái định cư mới, gia đình bà chuyển đến phòng trọ tạm thời.
Sau nhiều năm sống tạm bỡ trong cảnh nhà rột cột siêu trên đất di tích.
Nay gia đình bà được cấp một lô đất rộng 104 m2 để làm nhà mới. Ở cái đất Thượng Thành này rất là khó ở, là vì hồi đất này là hồi xưa là vua chúa, nhưng mà mình có cửa lấn của nhà cửa là mình tới đây là mình dùng dáng với mình chiếm để mình ở, nhưng mình.
Ở đây là gần 40 năm rồi. Nên chỉ giờ chưa nói chung là cái đâu thì làm cái giờ chòi thấy ai ở thì làm cái chòi nhỏ để ở. Sau này giờ chưa nhà nước là quy định để có gì làm tái định cư để an cư lập nghiệp. Theo kế hoạch.
Trong đợt đầu tiên sẽ có 575 hộ di rời ra khỏi khu vực di tích, trong đó có 340 hộ đủ điều kiện để cấp đất tái định cư.
Trong tháng 2, thành phố Huế sẽ hoàn thành chi trả tiền bồi thường cho các hộ dân.
Đến nay đã có 365 hộ nhận đủ tiền đền bù.
Nếu đã cho dân dựng tiền thì phải cho dân biết cái chỗ dân cư là đất nằm chỗ nào để cho người ta để ra làm nhà.
nếu đã cho dân dân tiên thì phải cho dân việc cái chỗ dân cư là đứt năm chỗ nào để cho người ta để ra làm nhà
Thành phố Huế cũng hỗ trợ các hộ phải di rời, mỗi hộ ít nhất 2 triệu đồng một tháng để thuê nhà trọ trong thời gian chờ đợi được giao đất làm nhà.
Những hộ sớm bàn giao mặt bằng cũng được thưởng từ 4 đến 7 triệu đồng.